Cũng trong ngày hôm qua vào hồi 9 giờ 30 phút tại km 188+300 m, quốc lộ 6 thuộc địa phận tiểu khu 4, thị trấn Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông làm một người tử vong tại chỗ.
Trước đó vào khoảng 21 h 50 phút ngày 29 tháng 4, Võ Ngọc Hiện điều khiển xe tải biển kiểm soát 67C03749.
Tai nạn xảy ra khi xe mô tô biển kiểm soát 26G1 04339 do anh Hoàng Văn Vinh sinh năm 1967 điều khiển đâm vào xe ô tô 4 chỗ biển kiểm soát 31A 6416 do anh Lã Tuấn Sang điều khiển.
Sau khi đâm vào xe ô tô, chiếc xe máy đã văng sang bên đường và bị xe ô tô tải biển kiểm soát 26K 6170 do anh Lò Văn Muôn sinh năm 1979 điều khiển chèn qua người, khiến anh Hoàng Văn Vinh tử vong tại chỗ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ.